Thời tiết các tỉnh miền Bắc đã tạnh ráo trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong vòng 2 ngày tới.
Chỉ chịu tác động của không khí lạnh ổn định.
Nên phổ biến ít mưa và có nắng hanh.
Với nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Ngày đêm trên khu vực sẽ giao động từ 19 đến 31 độ.
Trời chỉ xe lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ đêm ngày 24.
Khi chịu tác động của nhiễu động trong đời gió đông.
Từ biển đi vào thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cùng với đó nhiệt độ sẽ có xuống giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày hôm nay.
Cũng như trong cả 2 ngày tới.
Phổ biến chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Có ban ngày có nắng hanh.
Với nhiệt độ cao nhất trưa và đầu giờ chiều.
Sẽ giao động từ 28 cho đến 31 độ.
Sau đó cũng từ ngày 24.
Thì do sự hình thành của nhiễu động từ biển vào.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ có xuống giảm nhẹ.
Lui xuống Trung Bộ trong ngày hôm nay.
Khu vực từ Hà Tĩnh cho đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa vừa, có nơi mưa to.
Do hưởng kết hợp của hai hình thế.
Là gió đông bắc và nhiễu động.
Trong đới gió đông.
Người dân cần phải lưu ý với khả năng xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất ở khu vực ven sông suối.
Sang đến 2 ngày tới.
Các hình thế gây mưa sẽ tạm thời suy yếu.
Mưa giảm nhanh, chỉ còn ở mức độ giải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở trên khu vực.
Cũng sẽ tăng dần trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Đến ngày 25 tháng 10.
Với hoạt động của nhiễu động trong đời gió đông.
Mưa sẽ tăng mạnh, nhiệt độ cũng giảm nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay và ngày mai.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc.
Và gió giật mạnh nguy hiểm.
Với nhiệt độ sẽ giao động từ 22 đến 32 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 24.
Thì mưa rông ở trên khu vực.
Cũng sẽ tăng mạnh và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Từ 1 cho đến 2 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Trong thời đoạn tới vẫn duy trì giai đoạn.
Nắng vào ban ngày, còn về chiều tối.
Duy trì mưa rông rải rác do tác động của rãnh thấp.
Trong mưa rông cần đề phòng với hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực.
Vẫn giao động trong ngưỡng từ 19 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như ba ngày tới.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn.
Hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Có ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
sẽ phổ biến trong ngưỡng là 30 cho đến 34 độ.